Rông lốc và mưa lũ đã gây nhiều thiệt hại ở các huyện miền núi tại Thanh Hóa.
Đối với ngành giáo dục của tỉnh, thiệt hại ở các địa phương được ước tính khoảng hơn 26 tỷ đồng.
Hiện tại nhiều điểm trường bị thiệt hại đã được khắc phục.
Những trường hợp bị thiệt hại quá nặng, địa phương có kế hoạch triển khai tạm các nhà lắp ghép để kịp năm học mới cho các học sinh.
Theo báo cáo của Sở Giáo dục và Đào tạo Thanh Hóa, đợt mưa lũ vừa qua trên địa bàn các huyện như Mường Lát.
Quan Sơn, Quan Hóa, Bá Thước đã khiến hệ thống trường lớp, cơ sở vật chất của nhiều trường học bị hư hại nặng nề.
Tính riêng tại huyện Mường Lát, mưa lũ cũng đã khiến một trường mầm non, 3 trường tiểu học, 5 trường trung học cơ sở bị thiệt hại.
Bằng tất cả các cái nguồn lực, một là huy động nguồn lực để sửa chữa và chỉ đạo các xã và các nhà trường trước hết là phải khắc phục tạm thời.
Để cho đến mùng 5 tháng 9 là các trường đều phải tổ chức khai giảng năm học mới cho các cháu.
Mục tiêu để học sinh vùng sâu vùng xa, đặc biệt tại các khu vực vừa gánh chịu hậu quả nặng nề do thiên tai có trường có lớp là chủ trương chung của tỉnh Thanh Hóa.
Tuy nhiên, do thời tiết quá khắc nghiệt với tình trạng mưa không ngớt từ đầu tháng 8 đã làm cho quá trình khắc phục gặp nhiều khó khăn, đòi hỏi những nỗ lực rất lớn từ địa phương.
Bây giờ là căn cứ vào các cái ngân sách của tỉnh bằng cái nguồn dự phòng cộng với cái hỗ trợ của trung ương, cộng với cái nguồn hỗ trợ của các đơn vị đóng góp.
Thì tỉnh sẽ chỉ đạo các huyện và ngành giáo dục là phải khẩn trương để khắc phục các cái điểm trường này.
Năm học mới đã đến rất gần, hiện tại nhiều điểm trường bị thiệt hại đã được khắc phục xong.
Những trường hợp bị thiệt hại quá nặng, địa phương sẽ triển khai tạm các nhà lắp ghép để kịp năm học mới cho học sinh.